Phiên tòa xét xử 10 bị cáo trong vụ nâng khống giá máy xét nghiệm COVID-19 xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội tiếp tục làm việc với phần tranh luận.
Ngay sau phần bào chữa của các luật sư, đại diện Viện Kiểm sát thực hiện đối đáp khẳng định hoàn toàn đủ căn cứ cho thấy bị cáo Nguyễn Nhật Cảm.
Cựu giám đốc CDC Hà Nội có động cơ vụ lợi theo lời khai của các bị cáo khác.
Cũng theo đại diện Viện Kiểm sát, nếu đúng quy định pháp luật, thủ tục thực hiện chỉ định thầu thông thường cần nhiều bước.
Nhưng trong khoảng thời gian rất ngắn, các bị cáo tại CDC Hà Nội đã gian lận để hoàn thành rất nhiều thủ tục nhằm hợp thức việc chỉ định thầu.